Cách ly điều trị nhằm kịp thời theo dõi sức khỏe, điều trị sớm nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ tử vong. Các cơ sở thu dung điều trị phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện.
Đồng thời đánh giá mức độ lâm sàng, tiến triển của bệnh nhân để phân luồng vào các khoa buồng bệnh phù hợp.
Thuận tiện theo dõi, chăm sóc và điều trị.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh khi tiếp nhận người bệnh sàng lọc kỹ.
Các đối tượng chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, kể cả các đối tượng mới tiêm một mũi vaccine.
Phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật địa phương bố trí tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng nguy cơ khi đến khám chữa bệnh, lưu ý với tất cả trường hợp người bệnh phải nhập viện.
Để quan tâm chăm sóc, dinh dưỡng, điều trị phù hợp và tổ chức tiêm chủng vaccine đầy đủ.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc cách ly y tế cho trường hợp F1 đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Theo đó, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 liều cuối cùng.
Đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 6 tháng hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tính tới thời điểm được xác định là đối tượng F1 có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện cách ly y tế 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Phải tuân thủ thông điệp 5K nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real time RT-PCR hoặc xét nghiệm bằng kháng nguyên nhanh hai lần.
Lần một khi bắt đầu thực hiện cách ly và lần hai vào ngày thứ bảy.
Tại Quảng Ngãi, sau một thời gian tạm lắng, những ngày vừa qua dịch bùng phát trở lại ở nhiều khu công nghiệp.
Khi phát hiện hai doanh nghiệp đơn vị thi công có trên 200 ca nhiễm mới.
Và hiện nay các công ty nhà máy trên địa bàn Quảng Ngãi.
Đang khẩn trương ra soát quy trình phòng chống dịch bệnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Phùng Hưng ở khu công nghiệp Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi có 416 lao động.
Vào ngày 16 tháng 12, qua xét nghiệm phát hiện 114 lao động trong công ty bị F covid mười chín.
Đây là chùm ca bệnh diễn biến phức tạp, chưa rõ nguồn lây.
Các F0 sống ở nhiều huyện thành phố trong tỉnh và đã về địa phương trước khi được phát hiện mắc covid mười chín.
Phần lớn các công nhân đều là lao động thời vụ nên nguy cơ dịch.
Đã lây lan rộng trong khu công nghiệp và cộng đồng là rất lớn.
Trước đó ngày 15 tháng 12, chùm ca bệnh tại công ty trách nhiệm hữu hạn DHG ở khu công nghiệp Dung Quất.
Đã ghi nhận 90 ca covid mười chín.
Tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh.
Khẩn trương ra soát lại phương án phòng chống dịch của các công ty, nhà máy.
Doanh nghiệp nào không đảm bảo về yêu cầu phòng dịch phải tạm ngưng hoạt động.
Nếu cố tình vi phạm thì phải chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu để dịch phát sinh.
Tổ chức khoanh vùng và yêu cầu các công ty nhà máy tổ chức xét nghiệm cho người lao động để sàng lọc.
Sớm phát hiện F nếu có.
Thực hiện các phương án phòng dịch và yêu cầu các cơ sở nào mà không đảm bảo được cái công tác phòng dịch.
Thì không được phép hoạt động mà chỉ có hoạt động khi nào đảm bảo được vấn đề an toàn phòng chống dịch.
Và chịu trách nhiệm toàn bộ các vấn đề liên quan tới cái yếu tố mà gây ra phát sinh dịch tễ.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã phối hợp.
Với các ngành chức năng kiểm tra, rà soát việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các doanh nghiệp, tập trung khoanh vùng xử lý triệt để nguồn lây, không để dịch bùng phát mạnh. Công an các địa phương phối hợp với ngành y tế tổ chức thực hiện việc mà xử lý đối với những trường hợp F0, F1 và F2 ở trên các địa bàn thành phố Tư Nghĩa, Nghĩa Hành, Bình Sơn mà có liên quan đến ổ dịch của tại khu công nghiệp.
Trong khi các tỉnh thành đã nới lỏng giãn cách, quay lại cuộc sống bình thường mới.
Các doanh nghiệp lập tức tái khởi động, nỗ lực đẩy mạnh sản xuất với mong muốn vực lại công ty.
Bù đắp thất thoát. Tuy nhiên, với việc xuất hiện các ổ dịch trong khu công nghiệp.
Doanh nghiệp cần có các biện pháp cụ thể để ngăn dịch bùng phát.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung.
Sinh năm 1981, hiện đang trú tại phường Hàng Bột, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Mức án là 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế sau khi mãn hạn tù về tội làm.
Tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng từ năm hai nghìn.
Đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video có nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng.
Và nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Hành vi của Đỗ Nam Trung đã đi ngược lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Chạy theo những lời kêu gọi cổ suý của các tổ chức phản động, thế lực thù địch.
Nhằm tạo ra sự bất ổn về chính trị tại Việt Nam.
Gây chia rẽ mối đoàn kết dân tộc, làm giảm lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Trung đã có hai tiền án, trong đó vào năm 2015 bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Xử phạt 14 tháng tù giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo cùng quê ở Gia Lai.
Gồm Nguyễn Thành Vũ 16 năm tù, Đỗ Thanh Thành 15 năm tù, Phạm Văn Thịnh 13 năm tù, Phan Hoàng Phúc 10 năm tù.
Nguyễn Thành Đạt mười một năm tù và Nguyễn Anh Ngọc quê tỉnh Hà Tĩnh mười hai năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 23 tháng 5 năm 2020, nhóm thợ nề của Vũ nhậu tại quán thuộc địa bàn quận Liên Chiểu.
Vũ đã mâu thuẫn với anh Lưu Văn Hải.
Vũ gọi thêm Thành, Thịnh, Phúc, Đạt và Ngọc tập trung tới quán, chờ Vũ ra hiệu sẽ xông vào.
Trong lúc Vũ và Hải đang ép nhau uống rượu nảy sinh xô xát, chủ quán và nhân viên can ngăn thì đã bị nhóm của Hải đánh hội đồng.
Trong đó có anh Võ Văn Hùng bị Đạt đánh thương tích 96.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vừa xảy ra vụ việc đối tượng mạo danh cán bộ công an.
Đáng chú ý là không giống như đa số các vụ án trước đó, đối tượng mạo danh cán bộ công an thường mục đích là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ việc lần này thì đối tượng đã bắt giữ, đánh đập người khác rồi cướp tài sản.
Đó chính là đối tượng Nguyễn Văn Thiện, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra bắt giữ chỉ sau 2 giờ tiếp nhận trình báo của bị hại.
Trước đó, ngày 14 tháng 12, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được đơn trình báo của ba thiếu niên là Phạm Xuân Hoàng.
Nguyễn Thanh Minh, chú thành phố Buôn Ma Thuột và Trần Tiến Anh, chú huyện Cư M'gar về việc bị một đối tượng đến tự xưng là công an.
Nói đã theo dõi và phát hiện Hoàng đua xe nẹt bô.
Sau đó đối tượng đã tiến hành khám xét người, cốp xe rồi dùng tay đánh đập Hoàng.
Chưa dừng lại, đối tượng này còn bắt Hoàng ngồi lên xe máy của mình để trở về chốt xử lý.
Lúc anh chở đi á, anh chạy nhanh quá, xong tới chỗ cái cầu anh thắng không kịp là anh tự tung vô bụi ngay đó.
Xong rồi ảnh kêu là giờ xe này là.
Không phải xe của anh, xe của nhà nước.
Giờ anh mang về xã là cấp trên la anh.
Với lại giờ anh lấy tiền tụi mày thì khác gì anh bị rớt chức.
Xong rồi em với tiếng Anh đồ mới góp lại.
Nói ổng là giờ tụi em còn 300 mấy, tụi em mang xe đi sửa.
Xong nắm tóc thằng Tiến Anh kéo lên.
Ảnh lôi tiếng Anh ra ảnh sút.
Ông kêu là 300 mấy rồi sửa cái đèn hậu xe tao được không?
Xong Tuấn Anh mới xin là.
Gọi về cho gia đình là nó gọi về cho chị.
Nó kêu chị là chuyển cho anh này 2 triệu, 2 triệu rưỡi gì đó.
Sau khi mà chúng tôi tiếp nhận được tin báo của người bị hại.
Chúng tôi xác định đây là một việc rất là phức tạp.
Ở chỗ là đối tượng đã mạo danh công an để thực hiện hành vi phạm tội.
Trước tình hình đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo của thành phố.
Sau đó lãnh đạo thành phố chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng triển khai các lực lượng phối hợp công an xã Ea Cao.
Xác minh đối tượng.
Sớm đưa đối tượng.
Ra ánh sáng để xử lý theo quy định pháp luật. Chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ nhận tin báo.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với công an xã Ea Cao đã xác minh và bắt được đối tượng là Nguyễn Văn Thiện.
Tuổi, trú tại xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Thiện từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiện đã khai nhận toàn bộ hành vi mạo danh cán bộ công an.
Để cướp tài sản của mình.
Khi gặp ba thanh niên đó thì em nói với ba thanh niên đó.
Em là công an.
Để bắt. Em bảo là lúc này tụi mày nẹt bô xe trên này phải không?
Thì thanh niên đó chưa trả lời gì hết thì em đậm vào mặt.
Em đậm vào người, em đậm từ bên ngoài quán đậm vào trong quán.
Xong rồi là Tiến Anh mới bảo là bây giờ Tiến Anh nhờ được bố mẹ hay là chị.
Gì đó người thân của Tiến Anh gửi qua cho em 1 triệu.
Thì lúc đó em mới bảo là 1 triệu không đủ.
Vừa nói xong thì em túm tóc của Tiến Anh lên, em tát một cái vào mặt.
Hiện công an Buôn Ma Thuột.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Văn Thiện về hành vi cướp tài sản.